Vào chiều ngày hôm qua, Trung tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh cùng các đơn vị nghiệp vụ đã đến thăm đồng chí Trung tá Nguyễn Văn Trường.
Cán bộ phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự đang điều trị tại Bệnh viện 30 tháng 4.
Đồng chí Trưởng bị thương trong quá trình truy bắt tội phạm manh động nhưng vẫn quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Hiện tại, Trung tá Nguyễn Văn Trưởng đang được điều trị theo dõi tại Bệnh viện 30 tháng.
Trước khi tiến hành phẫu thuật do bị gãy chân.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 5, Trung tá Nguyễn Văn Trưởng và Đại úy Nguyễn Việt Dũng.
Thuộc phòng truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tổ chức xác minh.
Truy bắt đối tượng truy nã nguy hiểm là Vũ Hữu Tấn tại khu vực xã Tân Thới Nhì, huyện Hóc Môn.
Khi áp sát để khống chế thì đối tượng Tấn manh động tấn công, đạp ngã xe máy.
Khiến đồng chí Trưởng bị gãy gập cổ chân, đồng chí Dũng bị thương nhẹ.
Với tinh thần kiên quyết bắt giữ đối tượng, hai đồng chí đã áp sát khóa tay trái đối tượng vào còng số 8.
Tuy nhiên, đối tượng tiếp tục vùng vẫy, hô hoán nhóm đối tượng đang chơi đá gà gần đó ra cướp súng.
Dùng đá tấn công, mặc dù đồng chí Dũng đã bắn một viên đạn chỉ thiên để cảnh cáo.

Chúc đồng chí Trưởng nhanh chóng bình phục, trở về đơn vị công tác.
Đồng thời, Trung tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự cũng chia sẻ.
Trong dịp cao điểm lễ 30 tháng 4 1 tháng 5, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự nói riêng.
Và lực lượng công an cả nước nói chung đã trực 100% quân số để bảo đảm an ninh trật tự.
Ngăn ngừa, đấu tranh với tội phạm, lập nhiều chiến công xuất sắc.
Các cái kế hoạch nghiệp vụ riêng của lực lượng cảnh sát hình sự, mặc dù là ngày nghỉ nhưng mà có rất nhiều các cái đơn vị, rất nhiều các cái cá nhân đã làm tham gia ứng trực và thực hiện các cái phương án đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên tất cả các ngày nghỉ.
Trong những ngày nghỉ vừa qua thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tham gia cùng với công an các đơn vị địa phương.
Bắt giữ rất là nhiều đối tượng truy nã.
Riêng Cục Cảnh sát hình sự chúng tôi đã phối hợp với Công an Đồng Nai, Công an Yên Bái.
Đã bắt giữ cái nhóm đối tượng mà giết người, rồi mua bán trái phép chất ma túy, trốn truy nã tại địa bàn Đồng Nai.
Và Cục Cảnh sát hình sự cũng đã bắt giữ 5 đối tượng truy nã.
Đây là toàn những đối tượng mà rất là côn đồ, sau khi phạm tội thì đã lẩn trốn cái sự trừng phạt pháp luật.
Với nhiệm vụ phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng cảnh sát hình sự nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Luôn trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của Tổ quốc và nhân dân.
Không quản ngại hy sinh gian khổ, chiến đấu dũng cảm để bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.